Những năm gần đây, tình trạng ô nhiễm nguồn nước ngày càng nghiêm trọng do khó kiểm soát được nguồn ô nhiễm từ việc điều tra đánh giá các nguồn ô nhiễm để phân vùng quản lý còn nhiều khó khăn, nhất là những con sông chảy qua địa phận nhiều địa phương giáp ranh.
Cũng bởi dòng sông chung nên chính quyền địa phương đều chưa rõ trách nhiệm của ai. Đây là thực tế còn tồn tại trên nhiều địa phương giáp ranh trong cả nước.
Nằm cạnh nhà bà Trần Thị Tuyết, xã An Ninh, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam là một quãng sông nhỏ. Nếu nhìn thoáng qua, không ai nghĩ đây là một phần của dòng sông Ninh Giang, bởi rác ngập tràn mặt sông. Thậm chí, xác lợn cũng được người dân vứt vô tội vạ xuống dòng sông.
Là một người gắn bó nhiều năm với dòng sông, trong ký ức của bà Tuyết, Ninh Giang đã rất khác.
Con sông Ninh Giang này này trước đây là nó rất là sạch, tôi được biết là sạch sẽ, tôi còn ra đây tắm rửa được luôn.
Sạch sẽ. Thế nhưng mà bây giờ là do ô nhiễm môi trường, là do chăn nuôi, rồi là nhất nhiều chất thải nữa là đưa ra đây, cho nên bây giờ rất là bẩn.
Sông Ninh Giang kéo dài từ huyện Vụ Bản qua các xã An Ninh, Bồ Đề, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam và qua xã Mỹ Hà, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, có vai trò là kênh tiêu, giúp hạn chế ngập úng cho các vùng con sông đi qua, cung cấp nước tưới cho một vùng sản xuất lúa của Hà Nam và Nam Định.
Hình ảnh về dòng sông thơ mộng đủ rộng để bắc cầu cho đến ngày nay.
Chỉ còn lại là những đoạn sông nhỏ hẹp, nhiều nơi ách tắc và rác thải sinh hoạt, những họng cống chất thải chăn nuôi được vô tư thải xuống dòng sông như thế này.
Chia sẻ thì nói chung là ai cũng là người dân hết, như chúng tôi thì chúng tôi cũng không muốn gì cả mà chỉ muốn là hai bên cùng hợp tác, như các anh là người bên trên là các anh giải quyết là dễ nhất.
Là làm sao mà để cải thiện được cho chúng tôi đâu, chứ còn chúng tôi cũng không biết bây giờ người ta cũng là người dân nhưng bây giờ người ta làm là việc của người ta, còn chúng tôi thì không thể giữ được.
Sông Ninh Giang trở nên ô nhiễm bởi nhiều lý.
Do tạo nên. Gần 10 năm qua, nhiều hộ dân sinh sống hai bên bờ sông đã tự ý đổ đất trái phép, lấn chiếm lòng sông.
Đặc biệt, hai bên bờ sông có hàng chục trang trại chăn nuôi lớn nhỏ. Các trang trại đã tự ý xả thải trực tiếp các chất thải chưa qua xử lý môi trường.
Do trải qua địa phận nhiều địa phương giáp danh nên việc xác định nguyên nhân do ai làm ô nhiễm vẫn chưa ngã ngũ.
Mỗi một địa phương đã đưa ra cho mình những giải pháp nhằm khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường sông Ninh Giang.
Tuy nhiên, để có giải pháp tổng thể, lâu dài thì cần có sự vào cuộc của các cấp từ huyện đến tỉnh.
Thời gian tới thì tiến hành tổ chức giữa Mỹ Hà này, rồi giữa xã An Ninh này cùng với lại xã Bồ Đề tiến hành mở hội nghị, tiến hành mãn đàm để tìm cái giải pháp khắc phục.
Thì mỗi bên là phải có cái trách nhiệm một phần, chứ không phải là chúng ta cứ đổ cho nhau được. Đấy, thực tế như thế.
Câu chuyện về.
Ô nhiễm tại dòng sông Ninh Giang và trách nhiệm giữa các bên là thực tế còn tồn tại trên nhiều địa phương giáp ranh trong cả nước.
Ngoài giải pháp nâng cao nhận thức người dân thì chính quyền địa phương cũng cần thay đổi nhận thức về công tác bảo vệ môi trường.
Để bảo vệ môi trường không phải là công việc của riêng ai, không phải công việc của một địa phương nào.
Vì môi trường sống là của chung tất cả mọi người.